Thưa quý vị, thông tin công ty dược phẩm AstraZeneca đã thừa nhận vaccine COVID-19 của hãng có thể gây cục máu đông.
Đã làm hoang mang dư luận trong những ngày qua, nhất là những người từng tiêm loại vaccine này.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để tìm hiểu rõ thực hư liệu vấn đề này có thực sự đáng lo ngại.
Vâng, xin chào ông. Cảm ơn ông đã nhận lời tham gia phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, công ty dược phẩm AstraZeneca đã thừa nhận là vaccine COVID-19 của họ có thể gây ra cục máu đông.
Tuy nói rằng đây là tác dụng phụ hiếm gặp nhưng mà vẫn có thể xảy ra.
Hàng triệu người Việt đã tiêm loại vaccine này. Theo ông thì vấn đề này có đáng lo ngại hay không ạ?
Thì cái việc này đã được biết từ tháng 3 năm 2021 khi mà vaccine này mới triển khai.
Và tại thời điểm tháng 4 năm 2021 thì Tổ chức Y tế Thế giới đã đưa ra cái khuyến cáo.
Rằng cái hiện tượng mà cục máu đông hay là huyết khối và giảm tiểu cầu.
Sau khi tiêm vaccine Covid AstraZeneca là hiện tượng đã được khẳng định và có thể liên quan đến vaccine.
Tuy nhiên tại thời điểm đó chúng ta cũng nhớ một điều rằng đây là một tỷ lệ rất hiếm.
Và cái lợi ích đem lại của vaccine nó cao hơn rất nhiều so với cả những cái nguy cơ.
Và một cái điểm nữa mà người ta cũng thấy rằng nếu như chúng ta phát hiện sớm và xử lý kịp thời.
Thì những người mà không may bị cái tình trạng này vẫn có thể cứu được.
Vâng thưa ông, cái khoảng thời gian mà có thể gây ra cái phản ứng phụ cục máu đông.
Cụ thể đối với những người từng tiêm loại vaccine COVID-19 của AstraZeneca này là bao lâu?
Có nghĩa là những người mà trước đây đã tiêm loại vaccine này.
Thì là bây giờ họ có cần phải đi kiểm tra lại sức khỏe hay không ạ?
Theo cái ghi nhận của Tổ chức Y tế Thế giới thì sau 21 ngày là chúng ta gần như không còn phát hiện ra.
Bất cứ một cái trường hợp nào bất thường cả.
Và đấy chính là cái cơ sở khoa học để chúng tôi nói rằng.
Hoàn toàn có thể tự tin nói rằng là tất cả những người nào.
Chúng ta đã hoàn thành cái chiến dịch đó một cách an toàn và hiệu quả.
Và cho đến giờ phút này.
Suốt từ tháng 7 năm 2023 là chúng ta không có triển khai thêm bất cứ một liều AstraZeneca nào nữa.
Thì từ đó đến nay đã quá dài so với cả cái khoảng thời gian mà chúng ta lo ngại.
Vì vậy cho nên người dân hoàn toàn có thể yên tâm và không phải băn khoăn gì.
Về vấn đề cục máu đông nữa.
Vâng, xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.